Chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Vừa rồi là một số thông tin chính sẽ có trong chương trình ngày hôm nay, còn bây giờ là phần tin chi tiết. Thưa quý vị, ngày 27 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai vẫn đang phối hợp với các cơ quan chức năng lấy lời khai nghi can để làm rõ nguyên nhân vụ án mạng xảy ra trên địa bàn tỉnh. Theo
Tin ban đầu, nghi can thực hiện vụ án là DS, 36 tuổi, là bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Nạn nhân trong vụ án là chị N, 37 tuổi, ngụ thành phố Biên Hòa, là bạn gái của nghi can.
Được biết, bác sĩ DS khai đã có gia đình nhưng có tình cảm với chị N.
Vào trưa ngày 13 tháng 4, sau khi đưa con đi học.
Chị N đến Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai để gặp bác sĩ DS tại phòng trực của bác sĩ.
Tại đây, hai người xảy ra mâu thuẫn với nhau nên DS đã sát hại nạn nhân.
Sau đó, hung thủ đã phân mảnh rồi phi tang nạn nhân.
Ở một số khu vực trên địa bàn thành phố Biên Hòa và huyện Vĩnh Cửu.
Đến ngày 16 tháng 4, sau 3 ngày tìm kiếm không thấy chị N.
Nên gia đình nạn nhân đã đến cơ quan công an trình báo.
Sau khi tiếp nhận thông tin, cơ quan công an đã vào cuộc điều tra.
Giả soát xác minh các thông tin liên quan để tìm kiếm.
Qua điều tra, cơ quan xác định nghi can có liên quan đến việc mất tích của nạn nhân.
Nên triệu tập để làm việc.
Quá trình đấu tranh, bước đầu hung thủ đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Quý vị, liên quan đến vụ Á Khôi áo dài bị phân mảnh rồi phi tang ở sông Hồng, gây xôn xao dư luận.
Bởi sự manh động và tàn nhẫn của nam nghi phạm.
Ngay sau khi nhận được tin báo từ người dân, phát hiện ra các mảnh xác cô gái.
Lực lượng công an đã nhanh chóng tiến hành khoanh vùng điều tra và truy bắt nghi phạm gây ra vụ án.
Chỉ trong hơn một ngày truy tìm, đối tượng trong vụ việc đã bị bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn tại nhà riêng ở Thái Bình.
Theo đó, khoảng 12 h 30 phút ngày 13 tháng 10, anh Trần Mạnh Đạt, 31 tuổi.
Ở lĩnh Nam Hà Nội, làm nghề đánh cá trên sông Hồng, đang cùng vợ đánh bắt cá trên sông.
thì phát hiện một phần chân nổi trên mặt nước, vị trí cách bờ khoảng 30 mét.
Anh Đạt cho biết, khi đó hai vợ chồng tôi nói với nhau đó là chân của ma nơ canh.
Nhưng đến khi đến gần mới nhận ra đó là phần chân của con người.
Vì đã làm nghề đánh cá trên sông và nhiều lần vớt người thiệt mạng dưới sông.
Nên anh Đạt không mấy hoảng sợ và lập tức gọi điện báo tin cho công an.
Anh kể lại.
Khi đó, tôi phán đoán đây là vụ án mạng.
nên đã lập tức gọi cho cảnh sát 113.
Lực lượng chức năng sau đó đã tới hiện trường, tôi hỗ trợ cảnh sát đưa các phần của nạn nhân lên bờ.
Theo anh Đạt, đến khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, anh cùng vợ quay lại hiện trường.
Tiếp tục phát hiện một khu vực có nhiều dấu vết xi măng mới.
Anh Đạt bốc vài cục đá đè lên trên chiếc chăn cũ, phát hiện bên trong là một lớp xi măng rất mới.
Nghi vấn có dấu hiệu bất thường, sau khi cậy bỏ lớp xi măng.
Phần thân của nạn nhân lộ ra, được cuốn trong một chiếc chăn khác và buộc dây xung quanh.
Nhận tin báo, Ủy ban nhân dân và công an xã Bát Tràng phối hợp với lực lượng chức năng.
Đã cử lực lượng tìm kiếm các phần khác của nạn nhân.
Đến tối ngày 13 tháng 10, các phần đã được tìm thấy đầy đủ và đưa về Bệnh viện Đa khoa Đức Giang bảo quản.
Qua xác minh, căn cứ kết quả điều tra, các chứng cứ thu thập được.
Xác định nạn nhân là chị Hin, sinh năm 2006 ở Ba Đình, Hà Nội.
Nạn nhân bị nghi phạm Tạ Duy Khanh sát hại và phân mảnh phi tang.
Tập trung các hoạt động xác minh, điều tra, đến 23 h ngày 14 tháng 10.
Các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tp Hà Nội đã phối hợp với Công an tỉnh Thái Bình.
Phát hiện bắt giữ nghi phạm Tạ Duy Khanh, 38 tuổi, ở huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Quá trình truy vết đối tượng, lực lượng công an xác định Khanh đang lẩn trốn tại nhà riêng ở quê nhà.
Trực tiếp lãnh đạo và một số cán bộ Ủy ban nhân dân, công an xã Hồng Thái đã đến hiện trường là căn nhà của Khanh.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Hồng Thái cho biết.
Khoảng 22 giờ đêm ngày 14 tháng 10, chúng tôi nhận được thông báo và đã có mặt tại hiện trường.
Thời điểm này, Khanh đã trèo tường và lẩn trốn trong nhà được một thời gian.
Chúng tôi không hề hay biết việc Khanh trốn về nhà.
Căn nhà này bỏ không đã lâu, chỉ có dịp lễ Tết, bố mẹ Khanh mới về dọn dẹp, hương khói gia tiên.
Khi lực lượng chức năng bao vây căn nhà, đọc lệnh bắt và xông vào trong khống chế.
Khanh đang trốn dưới gầm giường, tay cầm con dao có ý định chấm dứt mạng sống nhưng bất thành.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã xông vào nhà khống chế và đưa nghi phạm vào bệnh viện cấp cứu.
Hiện Khanh đang được điều trị vết thương tại bệnh viện.
Khi đối tượng hồi phục sẽ tiếp tục làm việc với cơ quan điều tra.
Theo thông tin đã đưa trước đó, nghi phạm Tạ Duy Khanh được xác định có mối quan hệ tình cảm với nạn nhân.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra và làm rõ nguyên nhân đối tượng đã xuống tay dã man với một cô gái xinh đẹp, tài năng.
Tính chất vụ việc Á Khôi áo dài bị sát hại rồi phân mảnh, thả trôi ở sông Hồng.
Dã man khiến cho nhiều người không khỏi thắc mắc và đồn đoán về nguyên nhân dẫn đến việc nghi phạm xuống tay với nạn nhân.
Mới đây, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường đã có những nhận định về nguyên nhân sâu xa dẫn tới vụ việc thương tâm này.
Bên cạnh đó, luật sư Cường chia sẻ thêm về những giải pháp ngăn chặn các vụ án tương tự xảy ra.
Ngay sau khi vụ việc gây rúng động được chia sẻ trên các trang mạng xã hội và báo chí.
Dư luận không khỏi xôn xao bởi sự tàn nhẫn, man rợ của đối tượng gây án.
Nhiều nguyên nhân đồn đoán được cộng đồng mạng lan truyền nhau trên mạng xã hội và đâu mới là nguyên nhân sâu xa dẫn tới vụ việc.
Qua xem xét các tình tiết vụ án, mới đây, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường đã có những chia sẻ của mình về nguyên nhân sâu xa của vụ việc này.
Theo luật sư Cường, hành vi không chỉ sát hại nạn nhân là cô gái còn quá trẻ, mà đối tượng này còn xâm phạm nạn nhân.
Do đó, nghi phạm có thể sẽ bị xử lý về nhiều tội danh, đối mặt với mức hình phạt nghiêm khắc của pháp luật.
Tuy nhiên, đây không phải là vụ án cá biệt. Ở Việt Nam đã từng xảy ra những vụ án hình sự về tội sát hại phân xác.
Ngoài các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội là những đối tượng côn đồ, manh động, coi thường pháp luật.
Những đối tượng có nhiều tiền án tiền sự, thực hiện hành vi sát hại người để cưỡng đoạt, cướp tài sản.
Cũng có những đối tượng thực hiện hành vi sát hại là tri thức, là doanh nhân, thậm chí là những người có hiểu biết, có địa vị trong xã hội.
Điều này cho thấy trong xã hội vẫn còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn cho con người.
Hành vi xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe của người khác có thể diễn ra bất kỳ lúc nào, đối với bất kỳ ai.
Luật sư cho biết, cơ quan điều tra sẽ làm rõ mối quan hệ giữa đối tượng gây án và nạn nhân để xác định nguyên nhân sự việc.
Nếu vì yêu thương, ghen tuông, ích kỷ thì hành vi sẽ được xác định là có tính chất côn đồ hoặc vì động cơ đê hèn nên đối tượng phải hứng chịu hình phạt nghiêm khắc.
Mỗi vụ án hình sự lại có những nguyên nhân trực tiếp khác nhau.
Tuy nhiên, nguyên nhân sâu xa thường xuất phát từ vấn đề giáo dục, nhân cách của đối tượng gây án.
Đối tượng gây án thường là côn đồ, manh động, có ý thức coi thường pháp luật, coi thường tính mạng, sức khỏe của người khác.
Chỉ cần không thỏa mãn mong muốn, không đạt được nhu cầu, mục đích là có thể ra tay sát hại người khác, xâm phạm đến quyền và lợi ích hợp pháp của người khác để thỏa mãn lòng ích kỷ cá nhân.
Ngoài ra, còn có những đối tượng ra tay đoạt mạng người chưa từng có tiền án tiền sự, thậm chí sống trong những gia đình có giáo dục, đối tượng là người có học thức.
Nhưng đối tượng này thường được nuông chiều, muốn gì được đó, lâu dần thành thói ích kỷ, chỉ quan tâm đến cảm xúc, mong muốn, quyền lợi của mình, mà xem nhẹ, xem thường quyền lợi của người khác.
Từ đó, nếu những mong muốn nhu cầu của mình không được đáp ứng thì sẵn sàng thực hiện những hành vi vượt ra khỏi vòng pháp luật để đạt được mục đích.
Đây cũng là những đối tượng có trình độ học thức, có văn hóa, nhưng lại là những đối tượng khuyết tật về nhân cách và có thể gây ra những hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Bên cạnh đó, những đối tượng thường xuyên sống trong cảnh gia đình không hạnh phúc hay tiếp cận với những văn hóa thiếu lành mạnh thì cũng có thể trở thành đối tượng có thể phát triển nhân cách lệch lạc, rất dễ thực hiện hành vi phạm tội.
Ngoài ra, có những đối tượng thực hiện hành vi sát hại người do bị tác động bởi rượu bia, kích thích nên không làm chủ bản thân hoặc do ghen tuông mù quáng, thiếu kỹ năng sống nên không thể kiềm chế được cảm xúc.
Được biết, nghi phạm trong vụ việc này trước đó chưa từng có tiền án tiền sự. Thậm chí, đối tượng Khanh đã có vợ có con. Vậy nhưng, hắn lại tạo ra một vụ việc quá tàn bạo và manh động.
Có thể thấy, nguyên nhân sâu xa của vụ việc này xuất phát từ vấn đề giáo dục, nhân cách của đối tượng gây.
Án. Hành vi của nghi phạm là không thể chấp nhận, quá dã man và tàn nhẫn. Tuy nhiên, liệu trong vụ việc này còn có đối tượng đồng phạm hay không?
Sự việc trên khiến dư luận vô cùng phẫn nộ. Ngoài việc thương xót cho cô gái xấu số, rất nhiều người đưa ra thắc mắc, với hành vi dã man của mình, Khanh sẽ phải chịu mức án nào từ pháp luật.
Trả lời về vấn đề nghi phạm Tạ Duy Khanh trong vụ việc sát hại và phân mảnh nạn nhân Hồ Yến Nhi với mục đích phi tang, có phải chịu mức án cao nhất là tử hình hay không?
Luật sư Nguyễn Anh Thơm, văn phòng luật sư Nguyễn Anh cho rằng, hung thủ sát hại cô gái rồi phân mảnh vứt xuống sông Hồng, đối diện với án tử hình là có căn cứ đúng luật.
Theo đó, đối tượng gây án là Tạ Duy Khanh, sinh năm 1985, quê ở Thái Bình, trú tại một khu đô thị ở Gia Lâm, Hà Nội.
Đối tượng là bạn trai của nữ nạn nhân. Rất có thể do mâu thuẫn tình cảm, đối tượng đã sát hại nữ nạn nhân và sau đó phân mảnh vứt xuống sông Hồng nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Của pháp luật. Hành vi của đối tượng đã tước đoạt quyền được sống của người khác, là quyền cơ bản và quan trọng nhất được pháp luật bảo vệ.
Mọi hành vi tước đoạt quyền sống của người khác trái pháp luật đều bị xử lý nghiêm minh theo luật.
Xét hành vi của đối tượng, rất có thể chỉ vì mâu thuẫn trong tình cảm đã đang tâm sát hại nạn nhân một cách dã man tàn ác.
Hành vi của đối tượng thể hiện sự côn đồ hung hãn, thực hiện tội phạm một cách man dợ, đã cấu thành tội sát hại người.
Tội phạm và hình phạt được quy định tại điểm i, n, khoản 1.
điều 123 Bộ luật hình sự.
Việc đối tượng phân mảnh nạn nhân phi tang là hành vi xảo quyệt nhằm che giấu tội phạm.
Sẽ phải chịu thêm tình tiết tăng nặng theo điểm P khoản 1 điều 52 Bộ luật hình sự.
Trong quá trình thực hiện tội phạm, đối tượng còn có hành vi chiếm đoạt các tài sản của nạn nhân.
Dù là để che giấu tội phạm, thì sẽ bị xử lý về tội cướp tài sản theo quy định tại Điều 168 Bộ Luật Hình sự.
Với hành vi sát hại nạn nhân một cách man dợ như thời Trung Cổ.
Gây tăng thương mất mát không gì bù đắp cho gia đình nạn nhân, gây phẫn nộ trong dư luận xã hội.
Thì đối tượng phải đối mặt với hình phạt cao nhất tử hình là có căn cứ đúng luật.